Trưa ngày hôm qua, trên đường Trần Quốc Hoàn đoạn qua công viên Hoàng Văn Thụ, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, anh Trần Ngọc Tân, sinh năm 1986, chạy xe gắn máy mang biển kiểm soát 59K1 74652 trên đường Trần Quốc Hoàn.
Khi qua công viên Hoàng Văn Thụ thì xảy ra va chạm với một xe gắn máy đi cùng chiều.
Sau khi anh Tân ngã xuống đường thì tài xế Võ Văn Huỳnh điều khiển xe buýt mang biển kiểm soát 53N4989 chạy tới đã không xử lý kịp nên tông trúng khiến nạn nhân tử vong.
Hiện trường vụ tai nạn đã khiến giao thông qua khu vực ùn tắc kéo dài.